Tiếp tục chuyến thăm chính thức Hàn Quốc vào sáng nay ngày 28 tháng 11 tại thủ đô Seoul.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự và phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Ngay sau đó là buổi tọa đàm với các tập đoàn hàng đầu của Hàn Quốc.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp Hàn Quốc tạo nên một kỳ tích mới trong đầu tư với Việt Nam.
Góp sức đưa kim ngạch hai chiều đạt 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 và có thể cao hơn nữa.
Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục khắc phục các bất cập và tồn tại.
Như tiếp tục đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao nhanh hơn nữa, phát triển tốt hơn nữa hạ tầng.
Nhất là hạ tầng cứng để hỗ trợ cho các nhà đầu tư vào Việt Nam.
Và những thông tin chi tiết hơn về diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Cũng như buổi tọa đàm giữa các tập đoàn hàng đầu của Hàn Quốc với Thủ tướng.
Sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị khán giả trong các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị cùng theo dõi.